Vì hiện nay phần lớn các bảo tàng mới chỉ dừng lại ở việc trưng bày các mẫu vật, mô hình hay các hiện vật được tìm thấy một cách đơn giản.
Hoặc một số bảo tàng có thêm phần cập nhật các tư liệu phim ảnh trong quá trình giới thiệu cho khách tham quan.
Tuy nhiên thì những việc đó không gây được nhiều hứng thú đối với khách tham quan.
Trên thế giới, khái niệm bảo tàng thông minh không còn quá xa lạ với nhiều nước.
Đã có rất nhiều bảo tàng ứng dụng công nghệ thực tế ảo, công nghệ 3D để mang đến cho công chúng những trải nghiệm rất thú vị.
Hiện nay tại châu Âu, hầu hết các bảo tàng đã đi theo mô hình này.
Còn ở châu Á, có một số bảo tàng thông minh tiêu biểu như bảo tàng Cyber ở Singapore năm 2000.
Bảo tàng Quốc gia Hàn Quốc năm 2012, Bảo tàng Nội Mông, Tô Châu, Trung Quốc năm 2013.
Bảo tàng nghệ thuật ảo ở Thái Lan.
Hay bảo tàng cánh đồng chết ở Campuchia.
Bảo tàng lịch sử tự nhiên tại thủ đô Berlin, Đức đã áp dụng công nghệ thực tế ảo.
Để biến những cuộc tham quan bảo tàng của du khách thành những cuộc trải nghiệm đầy thú vị như đi về thời tiền sử.
Du khách chỉ cần đeo chiếc kính thực tế ảo được trang bị sẵn tại bảo tàng.
Hình ảnh chân thực của các loài khủng long sẽ được hiện lên sống động.
Thay vì chỉ nhìn thấy các bộ xương hóa thạch như trước đây.
Đây là một dự án được Bảo tàng Lịch sử Tự nhiên kết hợp với Google.
Với mong muốn mang đến cho du khách những trải nghiệm thực tế hơn.
Cháu thấy rất thú vị, cháu có thể nhìn thấy những con khủng long rất chân thực, thực sự là rất tuyệt vời.
Với công nghệ thực tế ảo, những câu chuyện về thế giới tự nhiên sẽ dễ hiểu hơn.
Với sự hợp tác này với Google, chúng tôi muốn truyền cảm hứng tới mọi người.
Để cùng nhau khám phá tri thức của nhân loại.
Như quý vị và các bạn đã thấy.
Công nghệ đã len lỏi vào tất cả các lĩnh vực của đời sống, trong đó có cả văn hóa.
Và tại Việt Nam, hệ thống các bảo tàng của nước ta rất đa dạng và phong phú, với hơn 150 bảo tàng.
Tuy nhiên, việc áp dụng công nghệ hiện đại để thu hút khách tham quan vẫn còn rất hạn chế.
Chỉ mới có một vài bảo tàng đang áp dụng công nghệ 3D vào việc trưng bày.
Đó là Bảo tàng Lịch sử Quốc gia, Bảo tàng Dân tộc học tại Hà Nội.
Khu trưng bày khảo cổ dưới lòng tòa nhà Quốc hội cũng được xem là bảo tàng khảo cổ học.
Đầu tiên ở Việt Nam đã áp dụng công nghệ 3D trong việc trưng bày và triển lãm các hiện vật.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh cũng có hai điểm tham quan được thí điểm công nghệ mới.
Là khu di tích địa đạo Củ Chi và Bảo tàng Phụ nữ Nam Bộ.
Bảo tàng Lịch sử Quốc gia, một trong những bảo tàng có số lượng hiện vật lớn từ thời kỳ tiền sử.
Cũng đã áp dụng công nghệ 3D vào việc trưng bày và bảo quản hiện vật.
Việc xây dựng hệ thống bảo tàng ảo tương tác 3D mang lại cho Bảo tàng Lịch sử Quốc gia.
Một hệ thống trưng bày điện tử trực quan.
Hiện đại, ứng dụng các công nghệ mới nhất trên thế giới hiện nay trong lĩnh vực trưng bày bảo tàng.
Công nghệ tương tác 3D, công nghệ không gian trưng bày ảo.
Góp phần nâng cao hình ảnh của Bảo tàng Lịch sử Quốc gia.
Hơn thế nữa, hệ thống còn cung cấp công cụ lưu trữ.
Quản lý thông tin một cách có hệ thống, hiệu quả các hiện vật, tư liệu trưng bày.
Đề án bảo tàng ảo tương tác 3D được thực hiện với mục đích xây dựng công cụ quảng bá hữu hiệu.
Đến khách tham quan một cách nhanh chóng, thuận lợi.
Không bị hạn chế bởi không gian, thời gian hay khoảng cách địa lý.
Nó được truyền qua mạng internet, các thiết bị di động.
Và được lưu trữ bằng các ấn phẩm CD, DVD.
Với một cái xu hướng phát triển thời đại internet như ngày nay.
Thì chắc chắn là cái ứng dụng công nghệ nó rất phù hợp với thế hệ trẻ.
Và với những cái người mà sử dụng chủ yếu bây giờ là cái hệ thống thông tin điện tử.
Để trải nghiệm hệ thống tương tác ảo 3D.
Du khách chỉ cần click chuột vào website của bảo tàng và làm theo hướng dẫn.
Tất cả mọi thông tin về niên đại của các cổ vật.
Sẽ được hiện lên rõ nét và chân thực nhất.
Không giống các hình thức lưu trữ hình ảnh khác.
Công nghệ 3D cho phép xem được hiện vật trong không gian ba chiều.
Việc tương tác giúp cho người xem trực tiếp và chủ động hơn.
Trong việc thu nhận thông tin về hiện vật.
Góp phần làm sống động hơn các hiện vật được trưng bày.
Và hấp dẫn sự tìm tòi, khám phá của người xem. Mình thường xuyên dẫn khách tới Bảo tàng Lịch sử Quốc gia Việt Nam và mảng khách của mình là khách.
Khách tiếng Pháp. Nói chung về cơ bản là khách rất là thích thú bởi vì du lịch Việt Nam là một cái điểm đến rất là thú vị.
Và lịch sử của Việt Nam thì là một cái mảng cực kỳ quan trọng với du khách.
Vào Bảo tàng Lịch sử Quốc gia Việt Nam.
Họ đã tìm hiểu cái mạng trưng bày 3D và họ rất là ấn tượng.
Và khi đến đây trực tiếp họ xem thì họ cũng rất ấn tượng.
Đây là dự án tiên phong ứng dụng công nghệ này trong lĩnh vực bảo tàng tại Việt Nam.
Có tác dụng to lớn không chỉ về mặt khoa học.
Mà còn có tác dụng về thực tiễn và kinh tế.
Tuy nhiên, để duy trì và phát triển được những công nghệ như thế này.
Các bảo tàng cũng gặp rất nhiều khó khăn. Thì cái khó khăn lớn nhất ấy, gặp phải đó là các cái bảo tàng và di tích chưa có một cái đội ngũ cán bộ kỹ thuật chuyên dụng để việc quản lý và vận hành, đặc biệt là sửa chữa thiết bị trong cái lúc để đảm bảo cho cái việc mà phục vụ công chúng nó được chất lượng và hiệu quả.
Trên thực tế, việc áp dụng công nghệ để tham quan bảo tàng mang lại rất nhiều lợi ích.
Như không cần diện tích.
Trưng bày lớn, không giới hạn thời gian tham quan, không phải bảo quản hiện vật.
Và thậm chí không cần hướng dẫn viên, không cần phiên dịch.
Bảo tàng thông minh mang lại cho khách tham quan những trải nghiệm vô cùng thú vị.
Và kích thích việc tìm tòi, khám phá lịch sử văn hóa của mỗi người.
Và hy vọng rằng trong tương lai, Việt Nam sẽ có thêm nhiều bảo tàng ứng dụng công nghệ hơn nữa.
Để thu hút khách tham quan trong và ngoài nước.
Nhằm phát triển và quảng bá lịch sử cũng như văn hóa của Việt Nam.
Một cách chân thực và hấp dẫn hơn.
Chương trình Chuyển động truyền thông tuần này của chúng tôi xin được tạm dừng tại đây.